Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 15 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập và ra mắt 3 tổ phản ứng nhanh cơ động, gọi tắt là 141QB, nhằm đấu tranh triệt phá nhanh các loại tội phạm.
Tổ công tác 141 QB được hình thành từ nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy và cảnh sát cơ động.
Trong đó, lực lượng mặc sắc phục công khai gồm cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động, lực lượng mặc thường phục gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy.
Mỗi tổ công tác tối thiểu có 5 đồng chí. Lực lượng 141 QB được trang bị đầy đủ các phương tiện vũ khí, công cụ hỗ trợ để tập trung tuần tra trên các tuyến giao thông đường bộ, địa bàn trọng điểm, khép kín địa bàn vào thời gian cao điểm các ngày đêm trong tuần.
Lực lượng này sẽ kịp thời phát hiện, trấn áp, ngăn chặn, xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cùng ngày, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát động ra quân trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 12, Công an các tỉnh Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, Vĩnh Long và Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo an toàn giao thông và trật tự xã hội dịp lễ Tết 2022.
Mục tiêu của đợt cao điểm là giảm tai nạn ùn tắc giao thông, xử lý nghiêm các tụ điểm gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách.
Hàng hóa của người dân, nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội, nâng cao ý thức cảnh giác tội phạm của nhân dân, hạn chế nguyên nhân, điều kiện phát sinh hình thành tội phạm, bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội diễn ra trên địa bàn, không để xảy ra cháy nổ, đốt pháo, can phạm trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong đợt cao điểm, lực lượng công an sẽ tổ chức tuần tra vũ trang 24 trên 24 giờ, kịp thời đấu tranh, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông. Trong đó tập trung xử lý các đối tượng thanh thiếu niên đi xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, tụ tập tại các tụ điểm vui chơi giải trí, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.